Liên quan đến vụ việc đi dự tiệc cưới hơn 130 người nhập viện cấp cứu xảy ra tại huyện Di Linh.
Tỉnh Lâm Đồng. Chiều ngày 23 tháng 5, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng cho biết cơ quan chức năng đã xác định.
Được nguyên nhân gây nên vụ ngộ độc thực phẩm là do thức ăn bị nhiễm vi khuẩn gây hại.
Sau khi vụ ngộ độc xảy ra, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp với.
Cơ quan chức năng huyện Di Linh tiến hành lấy 5 mẫu thức ăn tại nơi tổ chức tiệc cưới và một.
Mẫu phẩm màu. Kết quả cho thấy tất cả mẫu thực phẩm đều có sự hiện diện của hai vi khuẩn là E. coli.
Và Staphylococcus aureus. Thức ăn chính là nguyên nhân gây nên vụ ngộ độc bởi độc tố vi sinh hay còn.
Gọi là độc tố cầu khuẩn. Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Lâm Đồng sẽ tiếp tục làm việc.
Với cơ sở nấu ăn và sẽ đề xuất xử lý theo quy định của pháp luật.